Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá và bắt giữ 8 đối tượng với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp.
Cùng với 72 bánh heroin bị thu giữ.
Vào đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án đã triệt phá bắt giữ thành công bốn đối tượng.
Thu 552 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng vào ngày 11 tháng 4.
Tổ công tác tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Tại khu vực bản mới xã Trà Cang.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ngày 24 tháng 4 tại xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Trang A Sang.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên đã bắt Trang A Dua là bố đẻ của Trang A Sang.
Về hành vi che giấu tội phạm.